Thông tin mới nhất về cơn bão số 9 vào hồi 4 giờ ngày 18 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,1 độ Vĩ Bắc, 116,6 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây khoảng 250 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14 từ 150 đến 165 km một giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 20 đến 25 km.
Đến 4 giờ ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,6 độ Vĩ Bắc, 111,5 độ Kinh Đông, cách Phú Yên, Khánh Hòa khoảng 250 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, từ 135 đến 165 km một giờ, giật cấp 16.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong vòng 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 9 đến 15,5 độ Vĩ Bắc.